Nhằm tăng cường giao lưu văn hóa giữa Việt Nam và Indonesia, đồng thời giới thiệu nền văn hóa ẩm thực đặc sắc của Indonesia tới người dân thủ đô.
Cũng như là những người nước ngoài học tập và công tác tại Việt Nam. Tối qua, chương trình Hương vị Indonesia đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tại sự kiện, Đại sứ Indonesia tại Việt Nam, ông Ibnu Hadi nhấn mạnh, tăng cường giao lưu văn hóa là một trong những con đường ngắn nhất.
Giúp nhân dân hai nước hiểu về đất nước, văn hóa và con người của nhau.
Các chương trình được tổ chức không chỉ để người dân hai nước gần nhau hơn mà cũng là dịp để khẳng định tình hữu nghị.
Và hợp tác tốt đẹp giữa Indonesia và Việt Nam trong khuôn khổ thành viên của đại gia đình ASEAN.
Tiếp nối thành công của chương trình Hương vị Indonesia được tổ chức vào ngày 21 tháng 6 năm 2017.
Chương trình năm nay mang đến những món ăn đặc sắc, mang đậm hương vị của đất nước Indonesia xinh đẹp.
Ẩm thực Indonesia là một trong những nghệ thuật ẩm thực đa dạng và nổi bật nhất trên thế giới, với khoảng 5.350 công thức nấu ăn truyền thống.
Một số món ăn nổi tiếng của Indonesia đã có mặt ở khắp nơi và được xem là quốc thực của Indonesia.